Thông tin mà chúng tôi vừa mới nhận được, thưa quý vị, sau một thời gian dài lập chuyên án vào ngày 24 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá vụ ma túy lớn nhất từ trước tới nay trên địa bàn tỉnh.
Trước đó vào khoảng 11 h ngày 24 tháng 9, tiến hành khám xét chỗ ở của đối tượng Nguyễn Quang Tưởng, 42 tuổi.
Ở tổ 4, phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi, lực lượng công an đã thu giữ hơn 5 kg chất rắn dạng tinh thể.
Nghi là chất ma túy, nhiều phương tiện vật dụng sử dụng gói ma túy để bán, hai súng điện, một vật giống với quả nổ.
4 bình xịt hơi cay, gần 20 dao, 3 chĩa nhọn dài và một số đồ vật có liên quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã quyết định tạm giữ đối với Nguyễn Quang Trưởng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La, Cục Hải quan Điện Biên.
Vào tối ngày hôm qua đã phát hiện và bắt quả tang một đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Lìa Lao Cúc, trú tại xã Triềng Tương, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Bị bắt giữ tại xã Tú Nang, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La với vật chứng thu giữ là 3 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Có tổng khối lượng gần 3 kg, một xe máy, bốn điện thoại di động cùng với một số vật chứng liên quan khác.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt khẩn cấp Lìa Láo Mùa.
Cùng chú tại xã Triềng Tương, huyện Yên Châu. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thực hiện hành vi vi phạm pháp luật rồi bỏ trốn khỏi địa phương, thay tên đổi họ nhằm trốn tránh sự trừng trị nghiêm minh của pháp luật.
Song với quyết tâm của mình, thời gian qua lực lượng công an cũng đã truy tìm và bắt giữ nhiều đối tượng có quyết định truy nã.
Đem ra ánh sáng của pháp luật, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bạc Liêu.
Lữ Mỹ Trinh, sinh năm 1966, ngụ phường 8 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Là một trong bốn đối tượng vừa bị công an thành phố Bạc Liêu bắt giữ trong chuyên án truy bắt các đối tượng truy nã.
Theo đó, vào đầu tháng 1 năm 2020, Trinh xảy ra mâu thuẫn với anh ruột.
Trong cơn nóng giận không kiềm chế được bản thân, Mỹ Trinh đã đổ nước sôi lên người anh ruột của mình gây thương tích rồi bỏ trốn.
Sau thời gian dài lẫn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh, Lương Mỹ Trinh bị lực lượng công an bắt giữ để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Còn đây là đối tượng Bùi Thanh Phú, sinh năm 1977, ngụ xã Hiệp Thành, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Đối tượng mang trong mình quyết định truy nã vì hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, vào tháng 2 năm 2020, Bùi Thanh Phú đến một cửa hàng dịch vụ xe để thuê một chiếc xe ô tô.
Sau khi thuê, Phú điều khiển xe về nơi trọ của mình ở huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Tại đây, Bùi Thanh Phú đem chiếc xe đi cầm cho một người khác với giá 100 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Sau hơn 7 tháng lẫn trốn, mới đây Bùi Thanh Phú cũng đã bị công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Các đối tượng truy nã có phương thức, thủ đoạn hoạt động rất là tinh vi.
Chúng thường thay tên, đổi họ, thay đổi chỗ ở liên tục.
Có thể là dùng giấy tờ giả để che giấu cái nhân thân của mình để đi những cái nơi xa.
Nơi mà những người khác không biết.
Đến họ nhằm để tạo cái vỏ bọc bề ngoài để lao động nhằm trốn tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Đồng thời khi bị phát hiện thì các đối tượng truy nã có thể là sẵn sàng chống trả để tẩu thoát.
Chỉ tính từ đầu năm 2020 đến nay, Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã bắt giữ được 18 trong tổng số 36 đối tượng có quyết định truy nã.
Vượt chỉ tiêu kế hoạch năm đã đề ra là 20.
Trong số này nhiều đối tượng bị truy nã với hành vi.
Đặc biệt nguy hiểm.
Ngoài việc truy bắt các đối tượng truy nã, công tác tuyên truyền vận động người có quyết định truy nã đến đầu thú tại cơ quan công an cũng được lực lượng công an đặc biệt quan tâm.
Có 5 trong tổng số 18 đối tượng truy nã bị bắt đã tự nguyện đến cơ quan công an đầu thú.
Trong thời gian qua thì đội điều tra tổng hợp công an thành phố Bạc Liêu đã phối hợp với các công an phường xã trên địa bàn thành phố Bạc Liêu cũng như là các địa phương khác đến từng nhà của các đối tượng truy nã để gặp người thân.
Để tuyên truyền, vận động các đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước để cho người thân của các đối tượng truy nã này thấy được, từ đó mới vận động các đối tượng truy nã này ra đầu thú.
Có những cái việc làm như vậy thì thời gian qua là đã có rất nhiều đối tượng truy nã đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu đầu thú, có cả đối tượng nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm.
Để công tác bắt vận động các đối tượng truy nã ra đầu thú tiếp tục đạt hiệu quả, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Rất cần sự chung tay vào cuộc của các ngành các cấp và người dân, đặc biệt là các gia đình có con em đang bị truy nã, để họ sớm ra đầu thú và nhận sự khoan hồng của pháp luật.